Chào mừng năm mới 2018.
Hàng loạt các lễ hội văn hóa nghệ thuật giải trí được tổ chức khắp nơi trên cả nước.
Có thể nói đây là những chương trình không thể bỏ qua trong kỳ nghỉ lễ đặc biệt này.
Đã thành thông lệ, hàng năm cứ đến đêm giao thừa Tết Dương lịch là lễ hội đếm ngược chào năm mới 2018.
Countdown Party 2018 sẽ diễn ra ở quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục vào 19 giờ tối ngày 31 tháng 12.
Với chủ đề Du hành tới tương lai.
Ngoài ra, tại quảng trường Cách mạng tháng 8 và khu vực công viên Thống Nhất.
cũng diễn ra lễ hội đếm ngược chào năm mới với nhiều chương trình hấp dẫn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lễ hội âm nhạc ánh sáng đếm ngược chào năm mới.
Sẽ diễn ra vào tối ngày 31 tháng 12 tại ngã tư Lê Duẩn, Pasteur, quận 1.
Bên cạnh đó còn có chương trình chiếu ánh sáng 3D lên tòa nhà Ủy ban Nhân dân thành phố.
Dịp Tết Dương lịch 2018, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắn pháo hoa tầm thấp mừng năm mới.
Tại một điểm duy nhất là công viên văn hóa Đầm Sen vào lúc 0 giờ đến 0 giờ 15 phút.
ngày một tháng một năm hai nghìn mười tám
2018. Ngoài thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng cũng tổ chức chương trình bắn pháo hoa.
Trên xà lan neo trên sông Hàn, đoạn gần bờ đông, phía bắc cầu Rồng.
Bên cạnh đó, nhiều hoạt động chào đón năm mới 2018 sẽ diễn ra trên địa bàn Đà Nẵng.
Như biểu diễn nghệ thuật tại khu công viên bờ đông Cầu Rồng.